Vào chiều qua, tại khu vực phòng làm việc của đội bảo vệ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thang 45.
Ở thị trấn Thanh Sơn, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang đã xảy ra một vụ nổ mìn khiến một người tử vong.
Cùng thời điểm đó, tại một nhà trọ trên địa bàn, một người phụ nữ đã chết trong tư thế bị trói chặt tay chân.
Nạn nhân bị tử vong do nổ mìn tại khu vực phòng làm việc của đội bảo vệ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Than 45.
Ở thôn Đồng Rì, thị trấn Thanh Sơn, huyện Sơn Động là anh Đỗ Viết Tuấn sinh năm 1984.
Có hộ khẩu thường trú tại xã Triệu Quang, huyện Triệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa, là nhân viên đội bảo vệ công ty Than 45.
Còn người phụ nữ bị chết tại phòng trọ được xác định là chị Vũ Thị Lan, sinh năm 1984, vợ anh Tuấn.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an huyện Sơn Động và các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã có mặt kịp thời để bảo vệ và tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Qua xác minh ban đầu của cơ quan công an, nguyên nhân dẫn đến cái chết của anh Đỗ Viết Tuấn.
Là do anh Tuấn nổ mìn tự sát, chị Lan chết tại nhà chưa rõ nguyên nhân.